Món súp đầy đặn này có giá chỉ từ 30.000 đồng.
Người Hà Nội thích ăn phở ở quán để hưởng trọn vị ngon, độ nóng và bầu không khí, bởi phở mang về lâu nay chỉ dành cho người ốm, người già.
Một ngày bình thường, người Hà Nội tiêu thụ có lẽ đến cả triệu bát phở và chắc người Hà Nội ăn phở nhiều nhất trên thế giới.
Người Hà Nội ăn phở như người Việt cổ ăn trầu.
Cũng không còn phải bí chủ đề thì nói chuyện thời tiết nữa, chỉ cần nói về phở thì câu chuyện sẽ nổi như ngô giang.
Thế nên, mở mắt ra là người Hà Nội nghĩ đến ăn phở, xế trưa đói bụng cũng nghĩ đến bát phở, chiều tối cũng có thể chén phở thay cơm. Nửa đêm khuya khoắt vẫn lọ mọ đi ăn phở.
Rõ ràng, phở ăn ngon lành nhất, trọn vẹn ý nghĩa nhất cứ là ăn tại quán phở.
Cho dù ở đó, quán xá, bàn ghế, dụng cụ ăn uống có thể nhếch nhác và sập sệ.
Cũng theo tạp chí này, họ cho rằng đối với người Việt, phở là một di sản văn hóa thiêng liêng.